Trước việc nhiều nông dân đua nhau trồng mít thái, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Bình Phước vừa có khuyến cáo người dân không trồng ồ ạt để tránh hệ lụy về sau.
Khuyến cáo này được đưa ra khi giá mít Thái từ đầu năm đến nay liên tục tăng bất thường. Nếu như giá.
Mít năm trước trong khoảng từ 12 đến 15 đồng một kg thì nay tăng lên từ 45 đến năm.
Đồng một kg. Trước đó tại tỉnh Bình Phước cũng tồn tại tình trạng chuối tăng giá đột biến.
Người dân đã chặt bỏ cây trồng khác để trồng chuối. Tuy nhiên, sau khi chuối thu hoạch thì.
Thương lái không mua hoặc mua với giá thấp dẫn đến tình trạng nông dân lỗ nặng.